Khai thực hiện ủy nhiệm thu thuế đối với cá nhân kinh doanh nộp thuế theo phương pháp khoán tại địa bàn.
Để triển khai thực hiện đạt hiệu quả, hiện nay huyện đang chỉ đạo đội thuế liên xã.
Tập trung thu nợ đến hết tháng 9 để bắt đầu từ tháng 10 thực hiện theo hình thức ủy nhiệm thu.
Tới đây thì triển khai công tác ủy nhiệm thu thì có nhiều cái thuận lợi cho cơ quan thuế.
Và cho đối tượng nộp thuế.
Khi đi nộp thuế thì thường nộp vào những ngày cuối tháng, cuối quý.
Cho nên là khi lên là người nộp thuế là đông, cho nên là ảnh hưởng rất nhiều.
Đến cái thời gian của cá nhân kinh doanh.
Thực hiện thí điểm ủy nhiệm thu Chi cục Thuế thành phố Vinh.
Đang thực hiện các bước theo quy định như truy thu nợ đọng thuế.
Cắt cử cán bộ bám địa bàn, tuyên truyền về chính sách mới.
Thành phố Vinh có số hộ kinh doanh lớn nhất của tỉnh với trên 8.600 hộ nộp thuế mỗi tháng.
Nên việc thực hiện ủy nhiệm thu sẽ có rất nhiều thuận lợi đối với công tác thu và nộp thuế.
Chi cục là phải thành lập cái tổ.
Thường trực cái ban chỉ đạo, tổ thường trực để thực hiện cái sự chỉ đạo.
Để chỉ đạo các cái bộ phận liên quan, các cái đội thuế để thực hiện cái công tác về vấn đề cái bàn giao về nghiệm thu.
Phải xây dựng một cái quy chế phối kết hợp trong công tác giữa hai cơ quan chi cục thuế.
Với là bưu điện của thành phố.
việc trí tiệm
việc trí tiệm
Việc thí điểm.
Ủy nhiệm thu thuế đối với cá nhân kinh doanh nộp thuế theo phương pháp khoán hiện đang được triển khai tại thành phố Vinh, huyện Diễn Châu và huyện Quỳnh Lưu.
Để triển khai thí điểm đạt hiệu quả trong công tác thu thuế hộ kinh doanh theo hình thức ủy nhiệm thu.
Cục Thuế tỉnh đã có các văn bản chỉ đạo tổ chức họp triển khai đối với các tri cục được triển khai thí điểm.
Trương này nó thành công á, thì thứ nhất là đảm bảo được cái thứ nhất là minh bạch trong cái công tác thu thuế.
Tức là cơ quan thuế không tiếp xúc với người nộp thuế mà người nộp thuế là tức là các hộ khoán đấy nộp thuế qua một cái đơn vị được ủy nghiệm thu.
Và thứ hai là cái chủ trương này là để tiến tới cho cái việc dài hơi hơn, đó là trong tương lai.
Việc nộp thuế các hộ sẽ thì nộp thuế theo phương pháp nộp qua thuế điện tử.
Triển khai thí điểm ủy nhiệm thu thuế đối với cá nhân kinh doanh nộp thuế.
theo phương pháp quán hiện đang được triển khai tại tp vinh huyện quỳnh lưu
Không những minh bạch, công khai chính sách thuế mà còn giảm bớt công việc, tạo điều kiện để cán bộ ngành thuế.
Thực hiện việc hướng dẫn thực thi chính sách thuế, khai thuế, kiểm tra xác minh doanh thu thực tế.
Làm cơ sở xác định mức thuế khoán phù hợp, giảm thiểu sự tiếp xúc trực tiếp giữa cán bộ thuế và người nộp thuế.
Tránh các rủi ro tiêu cực tiềm ẩn, đồng thời từng bước hiện đại hóa chính sách thuế theo lộ trình đã đề ra.
Tiếp tục với phần tin, hôm qua Trung tâm Khuyến nông Quốc gia, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức diễn đàn.
Thực trạng và giải pháp phát triển nuôi cá lồng bền vững trên sông hồ, vùng Trung du miền núi phía Bắc.
Khu vực Trung du miền núi phía Bắc có tiềm năng phát triển nuôi cá lồng trên các sông, hồ chứa, hồ thủy điện rất lớn.
Năm 2015, các tỉnh miền núi Trung Du phía Bắc đã nuôi được 5.800 lồng.
Lượng đạt gần 7.700 tấn. Đến tháng 8 năm 2016, khoảng 8.760 lồng cá đã được nuôi trồng.
Sản lượng ước đạt gần 17.500 tấn. Trong đó Hòa Bình, Phú Thọ là những địa phương phát triển nuôi cá lồng tốt nhất.
Trong đó các loại cá chính được nuôi là cá chiên, cá lăng, cá tầm, cá chấm, cá chép và cá rô phi.
Nuôi cá lồng ở khu vực các tỉnh miền núi Trung du phía Bắc chưa tạo thành sản phẩm hàng hóa tập trung xuất khẩu.
Nhưng đã mang lại hiệu quả xã hội lớn.
Tại diễn đàn, các đại biểu đều nêu ra những khó.
Khăn tồn tại trong nuôi trồng cá lồng như chất lượng môi trường nuôi trồng thủy sản ngày càng suy giảm.
Do tác động của nhà máy công nghiệp, công tác nghiên cứu, ứng dụng tiến bộ các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Vào sản xuất giống cá, đặc sản quý hiếm còn hạn chế.
Việc quảng bá đưa sản phẩm đến tay người tiêu dùng chưa quan tâm đúng mức.
Kinh phí triển khai nhân rộng các mô hình nuôi cá lồng, đặc biệt là mô hình cá đặc sản.
Cá quý hiếm có giá trị kinh tế cao còn hạn chế.
Thời gian qua, việc người dân du khách lên bán đảo Sơn Trà thuộc thành phố Đà Nẵng rất tự do.
Có nhóm đi vào rừng sâu nhóm lửa, nấu ăn, xả rác gây ô nhiễm môi trường và dễ gây ra cháy rừng.
Trong đó có cả những đối tượng săn bắt động vật hoang dã.
Từ thực tế diễn ra, các ngành chức năng đã đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cần có phương pháp.
Quản lý bán đảo Sơn Trà, trong đó cho việc hướng dẫn cho du khách tham quan đi với điều kiện.
Có tổ chức và chỉ cho phép.
Tham quan ở những khu vực nhất định.
Sau khi xem xét tình hình, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã giao cho các ngành chức năng.
Cùng Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà xây dựng quy chế phối hợp, phân công trách nhiệm cụ thể giữa các cơ quan.
Có liên quan trong việc quản lý khu vực bán đảo Sơn Trà, trong đó việc lập chốt kiểm soát.
Người lên xuống bán đảo Sơn Trà, hướng chỉ cho du khách đi với điều kiện có tổ chức.
Và chỉ cho phép tham quan ở khu vực nhất định.
Những biện pháp trên nhằm bảo vệ những động vật quý hiếm ở bán đảo Sơn Trà còn sót lại.
Hiện nay nhu cầu ăn chay của người dân đang tăng cao.
Lợi dụng điều này, hàng loạt quán cơm chay mọc lên như nấm sau mưa.
Qua kiểm tra thực tế của đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện.
Nhiều cơ sở sản xuất, hàng quán buôn bán thực phẩm chay mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành kiểm tra đột xuất 6 cơ sở bán cơm chay.
Tại thành phố Quảng Ngãi.
Qua kiểm tra, đoàn phát hiện 6 cơ sở này đều vi phạm các điều kiện an toàn thực phẩm.
Trong đó đáng lưu ý là nguyên liệu dùng để chế biến cũng không an toàn.
Thực phẩm nấm mốc, mặt hàng thực phẩm đóng gói như nem chả, thịt gà, thịt heo chay không có nguồn gốc và hạn sử dụng.
Bên cạnh đó, khu vực chế biến thức ăn mất vệ sinh, thực phẩm sống xen lẫn các loại thành phẩm khác gây nguy cơ ngộ độc cao.
Được biết, một số cơ sở này đã từng bị đoàn thanh tra liên ngành của tỉnh xử phạt về hành vi không đảm bảo điều kiện kinh doanh thực phẩm.
Và đề nghị khắc phục ngay tình trạng mất vệ sinh khu vực chế biến.
Tuy nhiên đến nay tình trạng này vẫn tiếp diễn, qua kiểm tra đoàn liên ngành đã lập biên bản và xử lý theo quy định của pháp luật.
Rõ ràng trước nhu cầu ăn chay của người dân ngày càng nhiều.
Thế nhưng với quy trình chế biến không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, nguồn gốc sản phẩm không rõ ràng.
Điều này rất có thể sẽ gây ra ngộ độc thực phẩm, thậm chí kéo theo rất nhiều nguy hại khác cho người sử dụng thực phẩm chay.
Thì rau quả lại nổi lên trở thành mặt hàng nhiều tiềm năng.
Theo số liệu của Hiệp hội Rau quả Việt Nam, trong 8 tháng đầu năm, xuất khẩu rau quả tăng trưởng gần 51% so với cùng kỳ năm ngoái, đạt 1,04 tỷ đô la Mỹ.
Chỉ tính riêng trong tháng 8, xuất khẩu rau quả của nước ta đạt 135,52 triệu đô la, tăng 2,7% so với tháng 7.
Theo đó, Trung Quốc là thị trường tiêu thụ nhiều nhất các loại rau quả của Việt Nam.
Tháng đầu năm, xuất khẩu rau quả sang thị trường này đạt 297,38 triệu đô la, chiếm 28,58% trong tổng kim ngạch xuất khẩu rau quả của cả nước.
Đạt mức tăng trưởng 51,69% so với cùng kỳ.
Tiếp sau là Nhật Bản với 49,35 triệu đô la, Hàn Quốc 39,17 triệu đô la, Hoa Kỳ 35,74 triệu đô la.
Hà Lan 27,54 triệu đô la, Nga 27,31 triệu đô la.
Nhìn chung xuất khẩu rau quả của Việt Nam 8 tháng đầu năm nay sang hầu hết các thị trường đều tăng trưởng so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó xuất khẩu tăng mạnh ở các thị trường như Hồng Kông tăng 155,29%, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất tăng 108.
Hàn Quốc tăng 93,73%, Hà Lan tăng 82,9%.
Trong nhóm hàng rau quả xuất khẩu sang thị trường Hoa Kỳ, ngoài thanh long và chôm chôm.
Mới đây quả nhãn và vải.
Đã chính thức được Hoa Kỳ mở cửa cho nhập khẩu vào thị trường này.
Tiếp nối chương trình, Quảng Ngãi, nỗi lo sạt lở ven sông Trà Bồng.
Còn tại Phú Yên, địa phương này đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp khắc phục sạt lở cửa biển.
Đoạn qua huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi, khiến cho hàng trăm hộ dân sinh sống ven sông.
Luôn thấp thỏm vì con nước có thể rình rập cuốn trôi nhà cửa ruộng vườn bất kỳ lúc nào.
Mùa mưa bão năm nay đang đến rất gần.
Nhiều hộ dân sống ven sông lại canh cánh nỗi lo khi chứng kiến hàng chục mét đất bị xói mòn.
Theo con nước và nguy cơ ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của người dân là rất lớn.
Gia đình bà Nguyễn Thị Điện ở thôn Đông Yên Ba, xã Bình Dương, huyện Bình Sơn.
Đã sinh sống bên cạnh dòng sông Trà Bồng suốt hơn 50 năm qua.
Cứ mỗi mùa mưa lũ đi qua, bà Điện lại tận mắt chứng kiến sự hung hãn của con nước.
Khi xâm lấn gây xói lở hàng chục mét đất của xóm làng.
Khu vườn ven sông của gia đình bà cách đây chục năm rộng đến 2.000 mét vuông.
Nhưng nay chỉ còn vẻn vẹn hơn 400 mét.
Sợ ảnh hưởng đến tính mạng, cách đây 2 năm, gia đình bà Điện đã phải di rời vào sâu bên trong. Thì tôi trước đây là tôi ở đây nhưng mà mỗi ngày.
Nó xói mòn vô cho nên là bây giờ buộc là bản thân gia đình tôi phải di dời đi chỗ khác để kiếm sống.
Vì nó sạt lở quá là nhiều, bữa nay nó ăn mòn đất vô trong nền nhà.
Trong cái máng rồi thành không còn mấy mét vuông nữa, cho nên tôi phải buộc tôi phải đi.
Dù trước đó tôi đã trồng bao nhiêu cây cối để mà chống sóng nhưng mà cũng không được.
Không riêng gì gia đình bà Điện, gần 30 hộ dân khác sống ven sông Trà Bồng.
Cũng đã phải di rời vì tình trạng sạt lở ngày càng nghiêm trọng.
hàng năm gia đình bà điện đã di rời vào sâu bên trong
Bão, nước lũ dồn về gây xói lở, ảnh hưởng trực tiếp đến 230 ha đất.
Với hơn 1.000 nhân khẩu đang sinh sống.
Nhiều năm qua, xã Bình Dương trích kinh phí hỗ trợ cùng nhân dân trồng tre, cắm cọc.
Để hạn chế sạt lở nhưng không hữu hiệu.
Chỉ trong vòng 10 năm trở lại đây, dòng nước Trà Bồng đã ăn mòn hơn 40 mét đất.
Vào sâu trong khu vực dân cư.
Tình trạng sạt lở ở đây nó xảy ra từ khoảng là 5, 7 năm trở lại đây.
Và gần đây thì tình hình nó sạt lở.
Càng ngày là càng nghiêm trọng và nó ảnh hưởng đến cái nhà cửa và đời sống nhân dân.
Nhiều hộ là phải tự là di dời nhà đi chỗ khác để mà sinh sống.
Còn những hộ mà trụ bám ở lại thì người ta là phải dời lằn cái nhà vào.
Để mà tránh cái nguy cơ là nó sạt lở, nó gây là ảnh gây đến tính mạng của bà con.
Ngoài khu vực sạt lở ở xã Bình Dương, xuyên suốt chiều dài chảy qua huyện Bình Sơn.
Sông Trà Bồng cũng đang đe dọa trực tiếp đến hơn 1.200 hộ dân đang sinh sống trong vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân trong mùa mưa lũ sắp tới.
Chính quyền huyện Bình Sơn đã tiến hành xây kè kiên cố hoặc gia cố tạm thời ở một số điểm sung yếu.
Tuy nhiên, đó chỉ là giải pháp trước mắt.
Còn về lâu dài, huyện Bình Sơn đang chờ sự trợ giúp từ cấp trên.
Thứ nhất là đề nghị các cấp, các ngành.
Là cho cái chủ trương nạo vét một số cái gọi là cái ụ cát và một số cái lòng sông để cái dòng chảy.
Chính trị là cái dòng sông Trà Bồng cho nó thông suốt.
Không bị phá vỡ hai bên bờ sông chỗ này chỗ nọ.
Cái việc thứ hai nữa thì đề nghị tỉnh, trung ương cũng có cái kế hoạch.
Bố trí một số cái khu dân cư.
Tái định cư để di dời một số hộ dân sống ven sông Trà Bồng có nguy cơ sạt lở cao.
Và dẫn đến ảnh hưởng đến tính mạng trong mùa lũ để di dời dân cái vùng này đi.
Đối với những vùng sạt lở chưa được gia cố, hàng trăm hộ dân sống ven sông Trà Bồng.
Đang thấp thỏm mong chờ có kè chống sói lở.
Năm nay, khi mùa mưa lũ về, hàng nghìn người dân sống ven sông Trà Bồng.
Vẫn phải sống trong tâm trạng lo âu khi tình trạng xói mòn, sạt lở ngày càng nghiêm trọng.
Trong khi đó, tại Phú Yên, nhiều năm qua hơn 30 hộ dân ven biển xóm Lăng.
Thôn Phú Lạc, xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa, liên tục bị sóng biển triều cường.
Uy hiếp nhà cửa, xâm thực đất.
Thời gian gần đây, bờ bắc cửa biển Đà Nông tiếp tục bị sạt lở nghiêm trọng.
Cách bờ hơn 1 km. Nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp đến cảng cá Phú Lạc.
Đồn biên phòng Hòa Hiệp Nam và khu dân cư.
Lo ngại trước mùa mưa bão tới, UBND tỉnh Phú Yên đã ban bố tình trạng khẩn cấp thực trạng này.
Về cách chăm sóc con cái của Brad Pitt. Sau một thời gian gặp sự cố phải thu hồi sản phẩm, chiếc Galaxy Note 7 của Samsung sẽ bắt đầu được mở bán lại vào ngày 28 tháng 9 tới đây. Người phát ngôn Samsung cho biết công ty sẽ bán lại chiếc Galaxy Note 7 vào ngày 28 tháng 9.
Tại Hàn Quốc và tại các thị trường khác vào tháng 10.
Tuy nhiên, Galaxy Note 7 mới sẽ không hoàn toàn giống với phiên bản lỗi.
Theo đó, người dùng sẽ thấy biểu tượng màu xanh trên góc phải giao diện màn hình.
Thể hiện sản phẩm đó không bị lỗi pin nhằm giúp người dùng phân biệt giữa sản phẩm mới và cũ.
Ngoài ra, Samsung cũng tiến hành thay thế miễn phí Galaxy Note 7 mới cho người dùng.
Từ ngày 19 tháng 9 tại thị trường Hàn Quốc.
Và các thị trường khác. Theo kế hoạch, chương trình đổi máy mới sẽ diễn ra trong tháng 9 và tháng 10.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.